Thưa quý vị và các bạn, chỉ còn ít giờ đồng hồ nữa thôi, lễ bế mạc Đại hội Thể thao Đông Nam Á SEA Games 31.
Sẽ chính thức diễn ra tại Hà Nội, đánh dấu mốc cho một kỳ SEA Games thành công tại Việt Nam.
Một kỳ SEA Games mà chúng ta đã về nhất toàn đoàn trên bảng tổng sắp huy chương với 446 huy chương.
Trong đó thì phá vỡ kỷ lục trước đây từng được Indonesia xác lập tại Jakarta năm 1997 với 194 huy chương vàng.
Chúng ta đã có tới 205 huy chương vàng trong kỳ đại hội thể thao lần này.
Vâng, không chỉ là thành công trên bảng tổng sắp huy chương mà chúng ta còn thành công với vai trò là một người chủ nhà thân thiện và mến khách.
Một đất nước an toàn văn minh, đặc biệt là trong đó công tác tổ chức và các phương án an ninh trật tự được xây dựng từ sớm.
Để trong mắt bạn bè quốc tế, Việt Nam luôn là một điểm đến an toàn.
Những hình ảnh đẹp được chia sẻ trên các trang cá nhân của các cổ động viên nước ngoài khi đến với Việt Nam.
Những lá cờ đứng cùng một chỗ, các cổ động viên cùng sát vai vì một đại hội thể thao đoàn kết Đông Nam Á. Và hiếm thấy một đại hội thể thao nào mà các cổ động viên nước chủ nhà lại thể hiện một tinh thần fair play, sự thân thiện, nồng nhiệt lan tỏa trên nhiều sân đấu đến như vậy.
Trước khi đến đây, tôi đã tìm hiểu về đất nước các bạn. Tôi đã đi thăm một số nơi tại Hà Nội. Tôi thấy rất ấn tượng.
Ngoài ra, công tác tổ chức của Việt Nam cũng rất chu đáo, các bạn cũng rất thân thiện.
Lần đầu tiên đến Việt Nam, tôi từng làm giám khảo môn đấu kiếm ở Philippines, nhưng đến Việt Nam tôi thấy rất nhiều khán giả yêu thích môn đấu kiếm.
Cơ sở vật chất nhà thi đấu ở Việt Nam rất hiện đại, không thua kém gì các nhà thi đấu tầm quốc tế.
Khi tôi đến đây, ngoài tổ chức SEA Games tại Việt Nam rất tốt, khán giả cổ vũ rất nhiệt tình, tiếp sức cho vận động viên. Đây là điều mà rất cần thiết trong mỗi trận đấu.
mỗi người dân là một đại sứ
Đại sứ, vai trò của những đại sứ nước chủ nhà đã mang lại nhiều thiện cảm của không những vận động viên, các đoàn quan khách mà còn đem lại nhiều ấn tượng cho những nhà báo, phóng viên các nước.
Những cầu nối quan trọng giúp hình ảnh của một kỳ SEA Games đoàn kết, thân thiện và an toàn tại Việt Nam đến được với bạn bè Đông Nam Á và thế giới.
Thật vinh dự khi là một phóng viên được tác nghiệp trong những cái sự kiện thể thao quan trọng như thế này của đất nước, của Đông Nam Á.
Và như quý vị các bạn cũng có thể nhìn thấy được là nơi tôi đang ngồi đây, đó là khu tác nghiệp của các phóng viên.
Không chỉ là của trong nước mà còn của Đông Nam Á, của trên thế giới cũng đều đang tác nghiệp ở khu vực này.
Và cái công tác kiểm soát an ninh ở những cái khu vực như này được kiểm soát vô cùng chặt chẽ và được lực lượng cảnh sát cơ động liên tục đảm bảo.
Và quý vị các bạn cũng có thể nhìn thấy được là ở xung quanh khu vực này, ở tất cả những cái khán đài liên tục có lực lượng công an, lực lượng cảnh sát cơ động, cả công khai cả mật phục.
Đảm bảo là không có một cái tình huống đột xuất bất ngờ nào có thể xảy ra ở những cái khu vực khán đài khi mà những cái trận thi đấu, đặc biệt là những trận thi đấu mà bộ môn bóng đá nam.
Những cái trận thi đấu mà thu hút được sự quan tâm đặc biệt của cổ động viên trên cả nước cũng như là Đông Nam Á và trên thế giới.
Lực lượng công an đã làm tốt công việc của mình trên các khán đài cũng như cả đợt SEA Games lần này, đảm bảo rất tốt an ninh khu vực báo chí, tác nghiệp cũng như hướng dẫn chúng tôi vào những khu vực như thế này rất nhiệt tình, rất thân thiện.